Trong những năm qua, ngành khai thác khoáng sản đã có nhiều đóng góp trong phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, do công tác quản lý còn lỏng lẻo khiến tình trạng khai thác và chế biến khoáng sản.
Tại một số địa phương để lại những hệ lụy gây bức xúc trong dư luận.
Theo phản ánh của người dân tại thôn Nà Xé, xã Bình An, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.
Việc hoạt động của nhà máy luyện Atimon Lâm Bình thuộc công ty cổ phần khoáng sản Bảo Âu.
Đang gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống sinh hoạt và môi trường sống của người dân nơi đây.
Theo như phản ánh của người dân tại thôn Nà Xé, xã Bình An, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.
Mỗi khi nhà máy luyện antimon Lâm Bình hoạt động thì khói từ nhà máy này theo gió tỏa ra.
Có mùi như thuốc súng khiến người dân cảm thấy khó thở, buồn nôn.
Đây là điểm trường mầm non Nà Xé thuộc trường mầm non Bình An, huyện Lâm Bình.
Tại điểm trường này có 20 cháu học sinh đang theo học.
Cô giáo La Thị Gển, giáo viên tại điểm trường mầm non Nà Xé cho biết.
Có hôm cô đang dạy học thì phải dừng tiết học vì khói của nhà máy này rất khó chịu.
Còn đây là ruộng lúa của gia đình anh Bàn Phúc Sinh tại thôn Nà Xé, xã Bình An, huyện Lâm Bình.
Toàn bộ diện tích lúa của gia đình anh đã bị chết.
Theo tìm hiểu được biết, trên địa bàn thôn Nà Xé.
Có khoảng 40% diện tích lúa của người dân bị ảnh hưởng.
Mấy năm trước đây thì không có cái công ty này nó chả bị sao cả.
Bị bệnh xong là mình lấy thuốc phun xong là chỉ vài ngày nó khỏi.
Bây giờ dênh mấy hôm mấy năm nay, từ năm ngoái đến năm nay.
Coi như là càng bị, coi như là càng phun càng chết.
Dinh khói hôm qua nhé, có một đợt luồng khói coi như nặng.
Cả nhà cũng không ở được.
Coi như là lúa, coi như là chiều là lúa chấm thế này.
Coi như là đến hôm nay là vàng hết thế này.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Bình An đã cử cán bộ chuyên môn kiểm tra.
Phát hiện có hiện tượng lúa chết.
Ủy ban nhân dân huyện Lâm Bình cũng xác minh và xác nhận có 21 hộ.
Có diện tích lúa bị vàng héo tại thôn Nà Xé và thôn Bản Dạ.
Tuy nhiên, nguyên nhân thì xã chưa xác định được.
Để mà có một cái kết luận là ảnh hưởng từ nhà máy hay không là.
Chính quyền địa phương cũng không có căn cứ để khẳng định.
Tuy nhiên là đã đề nghị cấp trên và cơ quan chức năng sẽ vào cuộc.
Khi làm rõ thì mới khẳng định được cái việc đấy là ảnh hưởng từ nhà máy.
Còn về cái động thái, bà con đấy là cũng đang là rất là quan tâm đến việc này.
Mà chính quyền địa phương chúng tôi cũng rất là trăn trở.
Mình chưa có cái kết luận gì để chứng minh gọi là ảnh hưởng từ nhà máy cả.
Còn cái lúa chết nó là thực tế, đã kiểm tra, đã xác minh.
Trường hợp là thất thu thì sẽ phải ảnh hưởng bao nhiêu phần trăm.
So cái năng suất sản lượng của cây trồng ấy.
Thì nhà máy sẽ có trách nhiệm hỗ trợ cho bà con.
Còn về mặt khí thở thì cái này là xã cũng phải tiếp tục theo dõi.
Và tiếp tục phải đề xuất làm sao cho nó càng nhanh càng tốt để làm rõ vấn đề này.
Nhà máy luyện antimon Lâm Bình đặt tại thôn Nà Xé, xã Bình An, huyện Lâm Bình.
Bắt đầu đi vào sản xuất từ tháng 12 năm 2015.
Trước những thông tin phản ánh của người dân, các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang.
Cần vào cuộc điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc trên để tránh gây bức xúc trong nhân dân.